Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 72 năm Quốc khánh ngày hai tháng 9, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước đã tổ chức trưng bày tập sắc lệnh của Chủ tịch Chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa từ năm 1945 đến năm 19.
Đây chỉ là một trong hàng ngàn tài liệu lưu trữ quốc gia đang được Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước lưu giữ, bảo quản vô cùng nghiêm ngặt để phục vụ cho công tác nghiên cứu lịch sử và phát huy giá trị đặc biệt trong thực tiễn xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đây là tập sắc lệnh của Chủ tịch Chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa từ năm 1945 đến năm 1975.
Bao gồm 118 sắc lệnh liên quan đến nhiều sự kiện trọng đại của đất nước, gắn liền với thành quả của Cách mạng tháng 8 và sự thành lập, hoạt động của Chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Những dòng chữ trong từng trang sắc lệnh vẫn còn rõ nét như thế này.
Còn đây là những bức ảnh được chụp vào những năm 1945 và 1946, gắn liền với những sự kiện trọng đại của dân tộc.
Tất cả những hiện vật này đều đã trải qua thời gian trên 70 năm và là bảo vật của đất nước.
Để các bảo vật được giữ chất lượng tốt nhất như hiện nay, không chỉ đòi hỏi những điều kiện bảo quản nghiêm ngặt tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia ba.
Mà còn là một hành trình bền bỉ, đòi hỏi nhiều kỳ công và sự tâm huyết của đội ngũ những người làm công tác lưu trữ.
Hiện nay là cái hệ thống kho tàng mà các chị đang được tham quan ở đây.
Thì được theo cái tiêu chuẩn quốc gia và cái chế độ bảo quản tài liệu được thường xuyên được theo dõi ở cái nhiệt độ là 20 độ C cộng trừ 2 và độ ẩm là 50%.
Bên cạnh đó thì chúng tôi còn tiến hành khử trùng, khử axit cho tài liệu.
Và chúng tôi cũng ý thức được cái trách nhiệm của những người làm lưu trữ phải làm sao bảo quản cái khối tài liệu này một cách tốt nhất.
Để cái khối tài liệu này có giá trị vĩnh viễn.
Sẽ là trường tồn với thời gian.
Chúng tôi phải đào tạo viên chức để viên chức sẽ có những cái kỹ năng nghiệp vụ để bảo quản tài liệu một cách tốt nhất.
Và bên cạnh đó thì cũng phải quan tâm tới việc đầu tư các cái trang thiết bị kho tàng để đảm bảo cái việc bảo quản tài liệu.
Theo số liệu từ Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, hiện 4 trung tâm lưu trữ quốc gia trực thuộc đang bảo quản hơn 30 km tính về chiều dài giá chứa đựng các tài liệu.
Trong đó có nhiều tư liệu cổ thể hiện trên các chất liệu như giấy, ảnh, băng từ, gỗ, phản ánh đời sống kinh tế chính trị, văn hóa xã hội Việt Nam từ thế kỷ 15 đến nay.
Tất cả những tài liệu quốc gia ấy đều đang được bảo quản trong những điều kiện tốt nhất.
Việc lưu trữ và bảo quản các tài liệu quốc gia không chỉ là hoạt động đặc thù, là trách nhiệm của những người làm lưu trữ.
Mà hơn cả những tài liệu ấy sẽ phát huy giá trị đặc biệt trong thực tiễn xây dựng và bảo vệ chủ quyền thiêng.
Liêng của Tổ quốc. Trong thời đại công nghệ số không ngừng phát triển như hiện nay.
Số hóa các tài liệu lưu trữ quốc gia cũng trở thành một yêu cầu cấp bách đối với ngành lưu trữ.
Vậy Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước đang tiến hành số hóa các tài liệu như thế nào để đáp ứng nhu cầu nghiên cứu của độc giả?
Cũng như phục vụ cho công tác tuyên truyền, bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Mời quý vị cùng theo dõi cuộc trao đổi giữa phóng viên của Truyền hình Nhân dân với ông Đặng Thanh Tùng.
Cục trưởng Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước. Xin chào ông Đặng Thanh Tùng, trước tiên thì xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của kênh truyền hình Nhân dân. Thưa ông, được biết rằng hiện nay Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước là nơi đang lưu giữ và bảo quản hàng ngàn những hiện vật, những tài liệu quý giá của đất nước. Trong bối cảnh hiện nay khi mà công nghệ thông tin không ngừng phát triển thì việc số hóa các tài liệu, các hiện vật quý hiếm đó có lẽ đã trở thành một việc làm.
Bách, một yêu cầu đặt ra cho Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước. Vậy thì cụ thể hiện nay phía Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước đang có những việc làm như thế nào để số hóa các tài liệu đó, thưa?
Chúng ta đang ở ngưỡng cửa của cuộc cách mạng công nghệ số 4.
Điều đó nói lên là công tác văn thư lưu trữ, đặc biệt là công tác lưu trữ.
Phải sẵn sàng để đáp ứng các yêu cầu của phát triển chính phủ điện tử.
Nhà nước cũng đã đầu tư xây dựng một cái trung tâm bảo hiểm tài liệu lưu trữ quốc gia ở Mê Linh.
Ở đó thì lưu trữ các cái microfilm, là các cái bản chụp phim từ các tài liệu lưu trữ.
Và song song với đó là các cái bản lưu trữ số hóa, scan các cái tài liệu số để mà lưu trữ dưới các dạng file.
Trong các cái ổ cứng chuyên dụng hoặc là trên các cái băng từ để làm sao mà đảm bảo cái sự thời gian lưu trữ cái tài liệu được lâu nhất.
Hơn thế nữa là để đáp ứng cái yêu cầu của chính phủ điện tử.
Đáp ứng yêu cầu của dịch vụ công trực tuyến.
Trong thời gian gần đây, thực hiện cái chỉ đạo của lãnh đạo chính phủ.
Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước đang đẩy mạnh cái việc số hóa và đưa các cái tài liệu số hóa.
Từng bước đưa các tài liệu số hóa lên trên mạng internet để cung cấp cho công chúng.
Không chỉ trong nước mà cả nước ngoài, các dịch vụ công về khai thác tài liệu.
Công tác tuyên truyền bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Đang là một việc làm được Đảng, Nhà nước cùng các bộ ngành hết sức quan tâm.
Vậy trong bối cảnh đó, việc số hóa các tài liệu, hiện vật.
Cũng như đưa các tài liệu hiện vật đó đến gần hơn với công chúng.
Sẽ có ý nghĩa như thế nào trong công tác tuyên truyền ý thức bảo vệ chủ quyền biển đảo của chúng ta, thưa ông?
Theo cái chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Nội vụ, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước sẽ tiến hành số hóa các cái tấm mộc bản này.
Đưa lên trên mạng internet để giới thiệu với bạn bè thế giới.
Về các cái bằng chứng lịch sử và pháp lý thể hiện ở trong tài liệu lưu trữ.
Thể hiện ở trong di sản tư liệu thế giới để khẳng định cái chủ quyền không thể chối cãi của chúng ta.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Và bằng cách đó thì tài liệu lưu trữ nói chung cũng như là mộc bản và châu bản nói riêng.
Sẽ góp phần vào thực hiện một cái vai trò, một cái sứ mệnh rất đặc biệt.
Là đưa Việt Nam chúng ta hội nhập với thế giới.
Nhưng cũng khẳng định bản sắc văn hóa, bản sắc của dân tộc ta.
Đặc biệt là cái truyền thống yêu chuộng hòa bình tự do.
Nhưng cũng là khẳng định chủ quyền, khẳng định cái biên giới lãnh thổ, biên giới hải đảo.
Như là một phần không thể thiếu, không thể tách rời của Tổ quốc.
Vâng, xin trân trọng cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.